Tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam cùng các điển hình tiên tiến tiêu biểu trong lực lượng tổ chức làm lễ báo công kính dâng lên Bác và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng 28 tháng 8 năm 1998, 28 tháng 8 năm 2018.
Khắc ghi lời Bác dạy, quân đội ta chung với Đảng, hiếu với dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Trong suốt 20 năm qua xây dựng và trưởng thành, lực lượng cảnh sát biển luôn đoàn kết, khắc phục khó khăn, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xây đắp lên truyền thống kiên quyết dũng cảm. Nhân dịp kỷ niệm 25 ngày truyền thống
Khắc phục khó khăn, đoàn kết hiệp đồng, giữ nghiêm pháp luật, phát huy sức mạnh tổng hợp trong thực thi pháp luật trên biển, đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, giữ gìn an ninh trật tự an toàn, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, tham gia khắc phục sự cố môi trường biển, hợp tác quốc tế và thực hiện các điều ước quốc tế trên biển liên quan đến Việt Nam và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, thềm lục địa của Tổ quốc.
Trước Lăng Chủ tịch, đại diện lãnh đạo tập thể cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển hứa sẽ tiếp tục nâng cao phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ, ra sức thi đua, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách của Bác, đồng thời xây dựng lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, làm nòng cốt thực thi pháp luật và bảo vệ an ninh quốc gia, mãi mãi xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.